Đoàn công tác của thành phố Hà Nội do đồng chí Nguyễn Đức Trung.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo hai địa phương đã thông tin về tình hình kinh tế.
Xã hội, quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của địa phương.
Trên lĩnh vực du lịch, hai địa phương đã ký kết chương trình hợp tác phát triển du lịch.
Giai đoạn 2017-2020, đặc biệt là chương trình liên kết hợp tác phát triển du lịch.
Bốn địa phương năm 2019 gồm Hà Nội, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Hai địa phương cũng đã trao đổi kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo điều hành và cùng thống nhất đề ra phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Dịp này, lãnh đạo thành phố Hà Nội đã trao 3 tỷ đồng ủng hộ cho quỹ xóa đói giảm nghèo.
An sinh xã hội của tỉnh Quảng Nam, trao 20 sổ tiết kiệm, mỗi sổ 10 triệu đồng.
Cho hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và trao 20 suất học bổng.
Tặng học sinh nghèo vượt khó học giỏi của tỉnh Quảng Nam.